Trưa nay 17 tháng 6, Việt Nam ghi nhận 220 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 8 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh và 212 ca ghi nhận ở trong nước.
Trong số 212 ca này thì Bắc Giang ghi nhận 178 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 30 ca, Tiền Giang 2 ca, Hà Tĩnh 1 ca và Nghệ An 1 ca.
Hầu hết được phát hiện trong khu cách ly và khu vực đã được phong tỏa.
Như vậy là tính đến 12 giờ trưa nay ngày 17 tháng 6.
Việt Nam có tổng cộng 10.350 ca ghi nhận ở trong nước và 1.664 ca nhập cảnh.
Có 24 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.